Thưa quý vị, liên quan đến vụ chống người thi hành công vụ gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra tại tỉnh Long An vào ngày 23 tháng 4 năm 2023. Như trong chuyên mục cư dân mạng.
Mà chúng tôi đã đề cập, người đứng đầu chính phủ đã kịp thời có công điện chỉ đạo yêu cầu.
Khẩn trương điều tra, xác minh và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật đối với đối tượng.
Có hành vi côn đồ chống người thi hành công vụ khiến một đồng chí cảnh sát giao thông hy sinh.
Và hai người dân tử vong. Vụ việc này thì đã tiếp tục cho thấy sự manh động, liều lĩnh của các đối tượng.
Tội phạm và những hành vi chống người thi hành công vụ cũng có những diễn biến phức tạp.
Trong thời gian vừa qua. Điều này đòi hỏi cần có sự nghiêm trị để tạo tính răn đe chung.
Trong toàn xã hội. Cùng chúng tôi trao đổi xung quanh thực trạng này thì luật sư Đặng Văn Cường.
Đến từ đoàn luật sư thành phố Hà Nội sẽ có những phân tích nhận định về hành vi của đối tượng.
Và đưa ra những cảnh báo đối với những hành vi côn đồ, coi thường pháp luật.
Đầu tiên thì xin cảm ơn luật sư Đặng Văn Cường đã đồng hành cùng với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng, thưa luật sư Đặng Văn Cường, sau khi theo dõi thông tin về vụ việc rồi thì ông có bình luận như thế nào?
Vâng, có thể nói rằng là khi xem clip về đối tượng đã lao xe vào tổ công tác ở Long An.
Thì chúng tôi thấy rằng là hành vi của đối tượng này rõ ràng là rất là côn đồ.
Manh động và thể hiện thái độ coi thường pháp luật.
Và đây là hành vi hết sức là nguy hiểm, có dấu hiệu của tội giết người.
Bởi vậy là tôi cho rằng là đối với những trường hợp như thế này thì cần phải làm rõ và xử lý nghiêm minh.
Để răn đe phòng ngừa chung cho xã hội cũng như là để xử lý đối với đối tượng vi phạm.
Vâng, chỉ một ngày sau khi mà vụ việc xảy ra thì Thủ tướng Chính phủ đã có công điện.
Chỉ đạo yêu cầu là khẩn trương điều tra xác minh, làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đối với đối tượng có hành vi côn đồ, chống người thi hành công vụ.
Những cái chỉ đạo kịp thời của người đứng đầu chính phủ thì đã cho thấy điều gì thưa ông?
Vâng, tôi cho rằng là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về vụ việc này.
Thì cho thấy một sự rất là kịp thời, khẩn trương cũng như là sự quan tâm của chính phủ.
Đối với cái vấn đề đảm bảo trật tự an toàn giao thông cũng như là trật tự an toàn công cộng.
Và với những hành vi chống người thi hành công vụ như thế này.
Thì đây không phải là lần đầu tiên cái hành vi chống người thi hành công vụ diễn ra.
Ở nơi công cộng mà trong thời gian qua khi mà lực lượng chức năng xử lý vi phạm giao thông.
Đặc biệt là vi phạm về nồng độ cồn hoặc là các cái hành vi là chở hàng cấm.
Thì các đối tượng thực hiện hành vi chống người thi hành công vụ diễn ra rất nhiều ở nhiều địa phương.
Chính vì vậy tôi cho rằng là sự chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ thể hiện một sự là quan tâm.
Cũng như là quyết liệt hơn nữa đối với những hành vi chống người thi hành công vụ.
Vâng, thực tế theo thống kê từ đầu năm tới nay thì trên địa bàn cả nước.
Thì đã xảy ra hàng chục vụ việc.
Chống người thi hành công vụ. Và ở góc độ luật sư thì ông đưa ra những phân tích.
Cũng như đánh giá như thế nào về những diễn biến của tội phạm chống người thi hành công vụ?
Trong thời gian gần đây?
Với những con số thống kê về tình hình tội phạm, về trật tự an toàn xã hội.
Cũng như là những hành vi chống người thi hành công vụ thì có thể thấy rằng là.
Rõ ràng là trong xã hội đang có một bộ phận, một cái nhóm người là có ý thức coi thường pháp luật.
Và coi thường người thi hành công vụ.
Và khi mà lực lượng thi hành công vụ yêu cầu.
Kiểm tra hành chính hoặc là xử lý hoặc yêu cầu chấp hành mệnh lệnh.
Thì lại không chấp hành.
Không những không chấp hành mà còn có hành vi dùng vũ lực tấn công trở lại lực lượng chức năng.
Và đó rõ ràng là đây là hành vi nguy hiểm.
Và những cái hành vi chống người thi hành công vụ cho thấy là nguy cơ mất an toàn.
Có thể xảy ra bất kỳ lúc nào và với bất kỳ ai và kể cả đó là người thi hành công vụ.
Điều này cho thấy rằng là chúng ta cần phải có những cái nghiên cứu.
Những cái phân tích để tìm ra được những cái nguyên nhân của nó.
Đưa ra những giải pháp để phòng chống tội phạm nói chung.
Cũng như là về tội phạm về xâm phạm trật tự an toàn xã hội.
Từ vụ việc vừa rồi mà chúng tôi đã nêu.
Đã khiến một cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông của tỉnh Long An hy sinh.
Và hai người dân tử vong.
Thì trong cái vụ việc này.
Người dân cũng như dư luận đang rất là quan tâm.
Về cái hành vi côn đồ hung hãn của cái đối tượng.
Và cái khung hình phạt mà đối tượng này sẽ phải đối diện như thế nào?
Xin mời luật sư có thể phân tích rõ hơn và cụ thể hơn ạ.
Vâng, một người bình thường thì sẽ nhận thức được rằng là.
Ô tô là nguồn nguy hiểm cao độ.
Và với chiếc ô tô nặng hàng gần 2 tấn như vậy.
Mà lao vào một cái người ở trên đường.
Thì rõ ràng là hoàn toàn có thể tước đoạt tính mạng của người khác.
Đối tượng này nhận thức được điều đó.
Nhưng vẫn cố ý điều khiển chiếc xe ô tô đó.
Đâm vào người thi hành công vụ và những người dân ở trên đường.
Thì rõ ràng là đây là hành vi nguy hiểm.
Có thể tước đoạt tính mạng của người khác.
Và hành vi này có dấu hiệu của tội giết người.
Được quy định tại điều 123 của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Với cái hành vi là dùng xe ô tô đâm vào tổ công tác.
Và dẫn đến hậu quả là một chiến sĩ cảnh sát giao thông hy sinh.
Và hai người dân tử vong như vậy.
Thì đối tượng này sẽ bị xử lý hình sự.
Theo quy định khoản 1 điều 123 của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Với cái chế tài là phạt tù từ 12 năm đến 20 năm.
Tù chung thân hoặc tử hình.
Và đối tượng này sẽ phải.
bị áp dụng nhiều tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Ví dụ như là sử dụng phương tiện có thể làm chết nhiều người.
Hoặc là cái tình tiết là phạm tội với người thi hành công vụ.
Hoặc là vì lý do công vụ của nạn nhân.
Rồi tình tiết là phạm tội có tính chất côn đồ.
Với nhiều tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự như vậy.
Thì đối tượng này sẽ phải đối mặt với hình phạt cao nhất.
Có thể là tù chung thân hoặc là tử hình.
Vậy thì từ góc độ một công dân qua cái sự việc này.
Thì luật sư.
Có chia sẻ như thế nào về cái việc mà.
Những áp lực mà lực lượng công an nhân dân hiện nay đang phải đối mặt?
Vâng, rõ ràng là đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thì chưa bao giờ là việc dễ dàng cả.
Và với tình hình an ninh trật tự.
Đang có nhiều diễn biến phức tạp như hiện nay.
Thì lực lượng cảnh sát nói chung.
Thì đang gặp rất nhiều những cái khó khăn vất vả.
Và đặc biệt là khi mà xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Thì những cái đối tượng.
Mà coi thường pháp luật.
Những đối tượng côn đồ manh động.
Hoặc là những đối tượng mà thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Thì sẵn sàng có thể chống trả lại lực lượng chức năng.
Chính vì vậy là tôi cho rằng là.
Cái việc mà thực hiện nhiệm vụ.
Phòng chống tội phạm nói chung.
Và đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Là nhiệm vụ rất là quan trọng.
Cần phải có sự quan tâm hơn nữa.
Của Đảng, của nhà nước.
Và cần có sự đồng hành chung tay của nhân dân.
Thì lực lượng phòng chống tội phạm.
Mới đạt được.
Hiệu quả cao hơn nữa.
Cũng như là đảm bảo an toàn trật tự an toàn xã hội.
Và với những cái hành vi.
Mà chống người thi hành công vụ như vậy.
Thì rõ ràng là.
Cần phải áp dụng những chế tài nghiêm khắc.
Để xử lý đối với hành vi vi phạm.
Lực lượng chức năng thì cũng cần.
Tăng cường lực lượng, củng cố.
Lực lượng cũng như là được trang bị đầy đủ hơn nữa.
Các phương tiện.
Rồi là tập huấn nghiệp vụ.
Rồi là được quan tâm hơn nữa.
Để thực hiện nhiệm vụ tốt hơn trong thời gian tới.
Vâng, tôi nghĩ rằng là cái việc mà tập huấn.
Triển khai nhiều những biện pháp.
Để mà đấu tranh với tội phạm.
Và đặc biệt là tội phạm có cái hành vi mà chống người thi hành công vụ.
Trong suốt thời gian vừa qua thì lực lượng.
công an của chúng tôi cũng đã triển khai và làm rất là quyết liệt
Hiệu quả. Tuy nhiên thì với.
Cái tính chất côn đồ manh động liều lĩnh.
Của tội phạm thì chúng ta cũng.
Khó có thể nói trước được là.
Các đối tượng đó có.
Giảm bớt hay không, nhưng mà.
Điều quan trọng nhất là chúng tôi vẫn đang hàng ngày.
Đang cố gắng nỗ lực để mà.
Ngăn chặn, đảm bảo cái sự bình yên cho người dân.
Và có một cái thực tế là không chỉ những cái đối tượng.
Tội phạm, đặc biệt là tội phạm ma túy.
Khi mà vận chuyển ma túy liều lĩnh.
Côn đồ có thể sẵn sàng.
Chống trả lại lực lượng chức năng khi mà.
Bị phát hiện mà thậm chí bây giờ những người dân.
Rất là bình thường khi mà.
Bị xử lý, bị xử phạt.
Tôi nói ví dụ cụ thể như là xử phạt.
Vi phạm giao thông thôi thì khi họ.
Có rượu, uống rượu bia.
Hoặc là điều khiển phương tiện mà bị xử lý.
Thì họ cũng có những cái hành vi là chống người.
Thi hành công vụ. Vậy thì dưới góc độ là luật sư.
Thì ông có phân tích bình luận như thế nào?
Về cái vụ việc này.
Tôi cho rằng là với vụ việc này.
Thì lực lượng chức năng cũng đã.
Thể hiện một sự quyết liệt trong việc.
Là xử lý vi phạm cũng như là.
Đã bắt giữ được đối tượng.
Và rõ ràng là đối tượng này không những.
Là sẽ bị xử lý hình sự về tội giết người.
Mà còn có thể bị xử lý hình sự.
Về tội liên quan đến ma túy.
Và điều này cho thấy rằng là.
Cái việc đấu tranh phòng chống tội phạm.
Là một cái hoạt động rất là.
Vất vả, rất là nguy hiểm.
Và rất cần có sự chung tay.
Cảm thông, chia sẻ, giúp đỡ.
Của quần chúng nhân dân.
Và phát động phong trào.
Toàn dân là đấu tranh phòng chống tội phạm.
Cũng như là lực lượng chức năng.
Thì cần phải có những biện pháp.
Quyết liệt hơn nữa và xử lý nghiêm minh hơn nữa.
Đối với những đối tượng, đặc biệt là những đối tượng.
Côn đồ manh động và.
Có những hành vi chống người thi hành công vụ như vậy.
Vâng, rõ ràng là bên cạnh những cái biện pháp.
Quyết liệt của lực lượng công an.
Thì trong thời gian tới để mà góp phần đảm bảo.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Thì vai trò của người dân.
Cũng rất là quan trọng.
Sẽ góp phần vào cái việc mà.
Cùng chung tay với lực lượng công an.
Để có những cái kế hoạch biện pháp.
Và chung sức để đẩy lùi tội phạm.
Trong thời gian tới. Một lần nữa xin được cảm ơn.
Những phân tích của luật sư Đặng Văn Cường.
Vâng, thưa quý vị, có thể thấy rằng giữa thời bình thì.
Nhưng mà các anh vẫn ngã xuống.
Và tất cả điều đó thì là vì cuộc sống.
Bình yên của nhân dân. Đó là nhiệm vụ.
Hiểm nguy nhưng mà cũng rất đỗi tự hào.
Của mỗi cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân.